Thưa quý vị, đến nay Việt Nam có 462.096 ca mắc COVID-19.
Trong đó gần 239.000 bệnh nhân đã được chữa khỏi.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An và Tiền Giang.
Trưa ngày 1 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 1 tháng 9.
Thành phố ghi nhận thêm 20 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Trong đó 16 ca tại khu cách ly và 3 ca tại khu vực phong tỏa, 1 ca ghi nhận tại cộng đồng.
Như vậy, tổng số ca mắc tính từ khi Hà Nội áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16 từ ngày 24 tháng 7 đến nay là 2.635 ca.
Ba lô vaccine COVID-19 AstraZeneca với số lượng hơn 2 triệu liều.
Đã được chuyển đến Việt Nam.
Trong đó lô thứ ba với 576.300 liều vừa hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất vào sáng nay.
Cũng liên quan về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Sáng nay, Bộ Y tế đã có công văn gửi các sở y tế tỉnh, Bộ Công an, Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần, Bộ Quốc phòng và một số đơn vị liên quan.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương rà soát các đối tượng đã tiêm mũi 1 và lập kế hoạch tiêm mũi 2 vaccine phòng chống covid mười chín.
Cho các đối tượng đã được tiêm mũi một đủ thời gian tại đơn vị mình.
Các đơn vị chủ động tổ chức tiêm chủng ngay khi tiếp nhận từng đợt vaccine.
Cơ sở tiêm chủng sử dụng loại vaccine để tiêm mũi 2 theo hướng dẫn tại công văn số 6030 của Bộ Y tế về tiêm hai liều vaccine phòng COVID-19.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị thực hiện báo cáo hàng ngày và báo cáo sau khi kết thúc đợt tiêm chủng theo quy định.
Đơn vị có triển khai tiêm mũi 2 vaccine do hãng Pfizer sản xuất cho đối tượng đã tiêm mũi 1.
Bằng vaccine AstraZeneca thực hiện báo cáo riêng.
Một lô hàng hóa gồm 74 chiếc máy thở oxy không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đã bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lạng Sơn kiểm tra phát hiện thu giữ.
Vào chiều ngày 31 tháng 8, tại khu vực đường Bà Triệu, phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô tải do Nông Đức Huy sinh năm 1990.
trú tại thành phố Lạng Sơn điều khiển, có dấu hiệu chở hàng hóa nhập lậu.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe vận chuyển 74 chiếc máy thở oxy mang nhãn hiệu nước ngoài.
Lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để tiến hành xác minh và xử lý theo quy định.
Mới đây, trong quá trình làm nhiệm vụ tại tuyến đường Tố Hữu, Vạn Phúc, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
tổ công tác một trăm bốn mươi một công an tp hcm
Công an tp Hà Nội đã phát hiện một xe ô tô chở 6 người cùng nhiều hành lý.
Tuy nhiên, tất cả những người này đều không có giấy đi đường theo quy định.
Và đáng chú ý hơn, mặc dù xuất trình được giấy đi đường do công ty cấp.
Nhưng lái xe lại không phải là nhân viên của công ty trên.
Kiểm tra phương tiện biển kiểm soát 30G 70525.
Lực lượng chức năng phát hiện tài xế Tưởng Phi Long.
Sinh năm 1976 ở phường Phú Lương, quận Hà Đông.
Xuất trình giấy đi đường nhưng trên xe còn 6 người.
Và đều không có giấy đi đường theo quy định.
Qua đấu tranh khai thác, nhóm người này khai nhận là thợ xây của một công trình trên địa bàn quận Tây Hồ.
Do dịch bệnh, công trình ngừng thi công đã gần 2 tháng.
Còn chủ thầu thì bỏ về quê.
Hết tiền và lương thực.
Sáu công nhân lên mạng tìm thông tin lái xe.
Sau đó đề nghị trở đến cầu Trung Hà để đi bộ về Yên Bái với giá 1,2 triệu đồng.
Tuy nhiên, mới di chuyển được vài cây số thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện.
Ông chở ra đến đấy thì giá tiền như thế thì thấy bọn em là về thôi, đồng ý là bọn em về thôi. Thì là bọn em nếu mà lỡ may bọn em bị nhiễm thì lại truyền cho những người thân, người nhà đi dọc đường nữa.
Nói chung là hoàn cảnh nó ép buộc bọn em thì bọn em phải thế thôi.
Đáng chú ý, qua đấu tranh khai thác, lái xe khai nhận hiện là lái xe kinh doanh vận tải tự do.
Còn giấy đi đường là qua quen biết nên đã nhờ cấp giấy đi đường của một công ty trên địa bàn thành phố Hà.
Đối với lái xe thì chúng tôi đã lập biên bản.
Vi phạm và đề xuất với quận xử lý 7,5 triệu đồng.
Cho cam kết tại Ủy ban nhân phường Vạn Phúc.
Chúng tôi cũng đã liên hệ với Ủy ban nhân phường Xuân La, Tây Hồ.
Để kịp thời là bàn giao lại 7 trường hợp này cho phường Xuân La, Tây Hồ để quản lý theo quy định.
Để đảm bảo các quy định phòng chống dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân phường Vạn Phúc đã tiến hành test nhanh COVID-19 cho 6 hành khách và lái.

Xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Mang theo dao nhọn để giải quyết mâu thuẫn.
Chữ Quang Minh, Chữ Văn Thông, Nguyễn Văn Vĩnh Trường.
Cùng chú thành phố Tam Kỳ và Nguyễn Thanh Hải chú huyện Phú Ninh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Tối ngày 26 tháng 8 năm 2021.
Tại phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ.
Xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ giữa anh Trần Quốc Bảo.
Với chị Thái Nữ Đào Vi cùng chú phường An Sơn.
Dẫn đến chồng chị Vi là Chữ Quang Mẫn.
mang theo dao nhọn cùng anh rể là Thái Trương.
Đến nhà Bảo giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả, Bảo bị Mẫn dùng dao đâm xuyên thủng lòng bàn tay.
Còn Mẫn và Trương thì bị gia đình Bảo đánh bị thương vào đầu.
Tiếp đó, Chữ Quang Minh và Chữ Văn Thông là anh và cha của Mẫn.
Cầm theo mã tấu đến trước nhà Bảo.
Nhưng được công an phường An Sơn có mặt kịp thời ngăn chặn vụ việc.
Và yêu cầu đưa người bị thương đi cấp cứu.
Tại bệnh viện, Chữ Quang Minh, Nguyễn Thanh Hải cùng đồng bọn.
Dùng mã tấu xông vào chém nhóm của Bảo.
Bảo cùng Trần Quốc Đạt, Ngô Trường Thông, Nguyễn Văn Vĩnh Trường, Nguyễn Hoài Thương.
Lấy bình xịt hơi cay, gậy ba chắc và ghế nhựa để trước cửa phòng cấp cứu đánh lại.
Khi hai nhóm đuổi đánh đến khu vực nhà giữ xe trước cổng bệnh viện.
Thì lực lượng công an thành phố Tam Kỳ kịp thời đến ngăn chặn bắt giữ.
Hiện Trần Quốc Bảo, Trần Quốc Đạt, Thái Trương, Chữ Văn Mẫn, Nguyễn Hoài Thương.
Bị thương tích đang điều trị tại bệnh viện.
Cơ quan công an sẽ tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng với hành vi gây dối trật tự công cộng.
Năm đối tượng tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Đã bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Võ Tuấn Anh, Nguyễn Duy Khánh, Phạm Minh Thắng.
Nguyễn Lưu Quang Minh và Nguyễn Văn Vũ cùng chú huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Trước đó vào khoảng giờ 30 phút ngày 5 tháng 5.
Công an huyện Châu Thành nhận được tin báo.
Một nhóm thanh niên sử dụng xe phân khối lớn tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Gây mất an ninh trật tự trên đường Hùng Vương, đoạn thuộc ấp thị trấn.
Ngã Sáu, huyện Châu Thành nên đã tổ chức vây bắt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận quen biết nhau từ trước và thường độ xe để đua.
Hiện công an huyện Châu Thành đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý một số đối tượng liên quan.
Tình trạng một số nhóm thanh niên tụ tập đua xe lạng lách đánh võng.
Gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông cũng xảy ra trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Trước tình hình đó, công an thành phố Lào Cai đã tích cực.
Ra quân xử lý nhiều trường hợp vi phạm an toàn giao thông.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây.
Đây là nhóm thanh thiếu niên vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Lào Cai phát hiện xử lý.
Do điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ quy định.
Điều đang nói, nhóm thanh niên này chạy xe khi đã uống rượu.
Nhà hàng bọn em hôm nay cho nghỉ ạ.
Thì bọn em mở nhốt tiền và đi ăn uống với nhau ạ.
Nên là bọn em ăn uống xong thì về.
Hơi muộn. Trước khi tham gia giao thông thì em có uống một hai chén rượu.
Một buổi tuần tra của cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông công an thành phố Lào Cai.
Nhiều trường hợp vi phạm an toàn giao thông đã được lực lượng công an kịp thời ngăn chặn và xử lý.
Trong đó các trường hợp vi phạm mức độ nghiêm trọng phần lớn đều độ tuổi thanh thiếu niên.
Đối tượng tham gia đua xe lạng lách đánh võng là tính chất rất nguy hiểm.
Có thể gây tai nạn giao thông cho xã hội và người tham gia giao thông.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ của công an thành phố.
Chúng tôi đã tổ chức chốt chặn, vây bắt.
Và bằng các biện pháp nghiệp vụ khác.
Chúng tôi đã tổ chức vây bắt thành công.
Hai nhóm đối tượng tổ chức đua xe lạng lách đánh võng.
Từ đầu năm 2021 đến nay.
Công an thành phố Lào Cai đã tổ chức nhiều đợt gia quân xử lý hơn 300 trường hợp.
Ở độ tuổi thanh thiếu niên vi phạm giao thông.
Xử phạt trên 500 triệu đồng.
đặc biệt nhóm mười thanh niên tổ chức đua xe chai phép

Các vụ tai nạn nghiêm trọng trên địa bàn cũng nhanh chóng được phát hiện và ngăn chặn.
Trong thời gian tới chúng tôi sẽ tham mưu cho lãnh đạo công an thành phố là.
Tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các trường hợp mà lạng lách, đua xe, đánh võng.
Trên các tuyến đường giao thông.
Và tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục.
Nhằm nâng cao ý thức cho những người tham gia giao thông.
Chấp hành.

Về cái tính mạng tài sản cho người tham gia giao thông.
Trước thực trạng trên, cần có sự đồng thuận giữa gia đình, nhà trường và xã hội.
Cũng như sự cương quyết trong xử lý của lực lượng chức năng.
Đặc biệt, cần có các biện pháp giáo dục ý thức chấp hành pháp luật.
Một cách tự giác trong giới trẻ.
Có như vậy tai nạn giao thông mới giảm.
Góp phần mang lại bình yên cho mọi người khi tham gia giao thông.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Năm.
Sinh năm 1951, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm sau mép trái.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Đặng Thanh Duyên.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 1, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Lê Thanh Tuấn.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp Vĩnh Khánh 2, xã Vĩnh Xuân, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Bị công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,3 cm, cách 1,2 cm trên sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Bản tin 113 online đến đây cũng xin được tạm dừng.